Công ty cổ phần dịch vụ thương mại và du lịch Doanh Sinh triển khai xây dựng nhiều công trình nhà dịch vụ, nhà nghỉ dưỡng.
Theo dự án khu du lịch sinh thái Thung Nham, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, Ninh Bình.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình phê duyệt điều chỉnh năm 2000.
Tuy nhiên, trong quá trình thi công đã có một số phần sai phép so với quy định.
Ngày 16 tháng 12, công ty đã thực hiện tháo dỡ, thu dọn vật tư thiết bị tại công trình đang thi công sai phép.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư đã phối hợp với Ban Quản lý quần thể danh thắng Tràng An thuộc Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện công ty cổ phần dịch vụ thương mại và du lịch Doanh Sinh.
Đang có hoạt động xây dựng tại khu du lịch sinh thái Thung Nham, trong đó có một số hạng mục sai phép.
Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư và các ngành chức năng của tỉnh đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Yêu cầu công ty cổ phần dịch vụ thương mại và du lịch Doanh Sinh dừng ngay mọi hoạt động xây dựng.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban huyện Hoa Lư đã chủ động bằng nhiều biện pháp cùng phối kết hợp với các sở ban ngành chuyên môn.
Trong đó thì vận động tuyên truyền và đến ngày 12 tháng 12 năm 2019 thì công ty cổ phần du lịch Giáng Sinh đã cam kết là tháo dỡ cái phần vi phạm.
Ngay sau khi doanh nghiệp có cam kết, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư đã thành lập đoàn công tác để kiểm tra hướng dẫn.
Đôn đốc doanh nghiệp khắc phục hành vi vi phạm theo quy định trong thời gian sớm nhất.
Sau khi công ty của chúng tôi nhận được thông báo của các cấp ban ngành.
Chúng tôi tiến hành là dừng thi công và tháo dỡ những phần sai phạm.
Chúng tôi sẽ hoàn trả lại mặt bằng, trồng cây theo trong cái thời gian quy định được cho phép.
Do thực hiện tốt công tác tuyên truyền vận động, đến 11 giờ trưa cùng ngày, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại và Du lịch Doanh Sinh.
Đã tiến hành cắt bỏ, tháo rỡ cột thép, dọn dẹp sạch cốp va giàn giáo, sắt thép ra khỏi vị trí thi công.
Trước sự chứng kiến của đại diện Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư.
Đại diện Ban Quản lý quần thể danh thắng Tràng An thuộc Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình và đại diện các cơ quan truyền thông trên địa bàn.